Số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết của Hà Nội tiếp tục tăng với 2.300 trường hợp.
Chỉ trong vòng một tuần qua đã đưa tổng số bệnh nhân lên gần 9.000 trường hợp với 5 ca tử vong.
Với số bệnh nhân không ngừng gia tăng đã khiến các bệnh viện của Hà Nội rơi vào tình trạng quá tải trầm trọng.
Hai bệnh nhân một giường, thậm chí có giường 3 đến 4 bệnh nhân cùng ngồi truyền dịch.
Hàng loạt giường kê thêm tại hành lang.
Tình trạng này đã diễn ra tại bệnh viện Thanh Nhàn trong gần 2 tuần qua.
Hầu hết các bệnh nhân được điều trị tại đây đều sống tại các ổ dịch của quận Hoàng Mai, quận Hai Bà Trưng.
Em cũng bị sốt cao xong rồi sốt 40 độ rồi nhập viện và xét nghiệm thì biết là bị do virus sốt xuất huyết. Em ở bên Hoàng Mai thì những ngày mưa các thứ thì đường cống các thứ gần đấy thì nó bẩn thì là môi trường rất thuận lợi muỗi. Thì ở đấy cũng rất nhiều người bị. Mỗi ngày tại Bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận 300 bệnh nhân đến khám sốt xuất huyết.
Số lượng điều trị nội trú cũng lên tới gần 550 bệnh nhân.
Bệnh viện Thanh Nhàn đã phải tăng cường thêm một đơn vị dành riêng cho 130 bệnh nhân sốt xuất huyết.
Ngoài ra, bệnh viện còn bố trí thêm 3 phòng khám và tăng cường bác sĩ trực tại khu cấp cứu. Số bệnh nhân có cái chảy máu kèm theo, ví dụ như chảy máu cam, chảy máu chân răng hoặc là chảy máu những.
Vết tiêm chọc thì người ta mới vào viện. Thế và thường vào với chúng tôi trong cái tình trạng là cái tỷ lệ bệnh nhân như vậy là tương đối cao. Vâng. Đấy.
Bệnh nhân rất là thiếu dịch, rồi là có những cái dấu hiệu cảnh báo như là mệt mỏi, không uống được nước, không bù dịch bằng đường tiêu hóa.
Bắt buộc phải có truyền dịch hỗ trợ thì mới vào viện.
Đấy là cái tình trạng quá tải cho tất cả các nhân viên y tế, không cần phải là về bác sĩ.
Từ nhân viên vận chuyển bệnh nhân cho đến điều dưỡng cho đến bác sĩ.
Nếu như bệnh nhân mà không có tình trạng trong cái tình trạng mà báo động.
Thì là chúng tôi điều trị ngày thứ nhất, ngày thứ hai khám.
Xét nghiệm và nếu như bù dịch chúng tôi bù dịch hoặc là truyền hoặc là đường uống.
Theo dõi trong ban ngày.
Thì đến ngày thứ ba, thứ tư nếu như bệnh nhân có cái tình trạng mà có cái cảnh báo.
Thì chúng tôi mới cho vào viện.
Bệnh viện cũng dự trù thêm một số khoa phòng để tiếp đón bệnh nhân trong trường hợp tiếp tục tăng nhanh.
Trước tình trạng bùng phát dịch sớm như hiện nay và dự báo còn kéo dài.
Đang đặt ra thách thức lớn cho công tác dự phòng và đáp ứng điều trị trong thời gian tới.